Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh.
Phiên tòa diễn ra trong 3 ngày.
Trong vụ án này, bị cáo Vũ Liên Oanh, cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh bị truy tố hai tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Viện Kiểm sát xác định các bị can lợi dụng chức vụ, can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu, thông thầu, gian lận bằng cách cố ý làm sai lệch thông tin, cung cấp thông tin không trung thực, làm sai lệch kết quả lựa chọn nhà thầu.
Hành vi của các bị can dẫn đến sự không minh bạch trong đấu thầu, gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan chức năng xác định bị cáo Vũ Liên Oanh đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 80 tỷ đồng tại hai gói thầu năm 2019. Phiên tòa dự kiến diễn ra đến ngày 12 tháng 10.
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã thụ lý vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan.
Ngày 23 tháng 10 tới, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh có kế hoạch mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC và 15 bị cáo trong vụ án trên.
Trong số này, 4 người đang bỏ trốn và bị truy nã, gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn, sinh năm 1969, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC, Nguyễn Hồng Sơn, sinh năm 1970, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC, Trương Thị Xuân Loan, sinh năm 1974, trưởng ban quản lý dự án 3 thuộc AIC, Nguyễn Thị Tích, sinh năm 1962, Tổng Giám đốc Công ty Mofa.
Bốn bị cáo trên bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra còn có 10 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và hai bị cáo bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Yêu cầu các bị cáo trên tự giác ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng.
Một vụ trộm cắp ô tô hết sức táo tợn liều lĩnh vừa xảy ra tại địa bàn huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Chỉ sau thời gian ngắn tập trung lực lượng tổ chức điều tra, cơ quan công an đã khám phá và làm rõ đối tượng gây án.
Vụ án cũng cho thấy người dân sơ hở mất cảnh giác đã tạo điều kiện cho các đối tượng hoạt động phạm tội.
Chiếc ô tô loại xe tải cầu này đang được anh Nguyễn Văn Dũng là chủ phương tiện đưa vào xưởng sửa chữa để phục hồi lại sau khi đã bị đối tượng trộm cắp.
Sự việc xảy ra trước đó khiến gia đình anh bàng hoàng bởi chỉ sau một đêm, phương tiện đã biến mất khỏi bãi để xe.
Chủ sở hữu xe thì như trình bày báo cáo với cơ quan công an thì là đã giao chiếc xe này cho công nhân quản lý trực tiếp.
Cụ thể, Nha và Thành giàn dựng kiếm một ngôi nhà đang cần cho thuê, giả vờ đến xem nhà và đặt giao hàng tại đây.
Cả hai chuẩn bị sẵn một hộp quà, bên trong chỉ là mì tôm, nhưng nói với người giao hàng là camera.
Nhờ người giao hàng đưa trước số tiền hơn 4 triệu đồng và sẽ nhận lại khi giao hàng đến địa chỉ trên đường Nguyễn Chí Thanh.
Vì sự tin tưởng của người giao hàng, Nha và Thành đã lấy được tiền, chia nhau ăn chơi và tiêu xài cá nhân.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Nguyễn Thị Chi Anh, trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Vừa phải nhận quyết định khởi tố.
Lợi dụng sự khó khăn về kinh tế của một số người dân trên địa bàn, đối tượng Nguyễn Thị Chị Anh đã cho họ vay tiền với lãi suất cao.
Trong đó có người với lãi suất từ 2.000 đồng đến 3.000 đồng một triệu đồng một ngày.
Đối tượng thường thực hiện giao dịch cho vay qua điện thoại.
Người đến vay và đóng tiền lãi phải gọi điện hẹn trước.
Nếu thấy an toàn thì đối tượng mới gặp để giao dịch.
Sau khi xác minh, công an huyện Diễn Châu đã bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Thị Chi Anh.
Thu giữ một điện thoại di động, một số giấy tờ cùng vật chứng khác có liên quan đến việc hoạt động tín dụng đen.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu đã chứng minh được.
Từ tháng 11 năm 2022 đến thời điểm bị bắt, đối tượng Nguyễn Thị Chi Anh đã cho một người phụ nữ vay tổng số tiền 900 triệu đồng.
Với lãi suất 3 đồng một triệu đồng một ngày, tương đương với 109,5% một năm, thu lợi bất chính số tiền 402 triệu đồng.
Thưa quý vị, tình trạng các website đăng tải phát tán.
Cho phép người dùng xem miễn phí các bộ phim, chương trình không mua bản quyền đã diễn ra trên mạng một thời gian dài.
Thế nhưng chưa thể xử lý được triệt để.
Các website này thường thu hút được nhiều người dùng vì không phải trả phí.
Song việc truy cập các website lậu này có thể khiến cho người dùng phải trả giá bằng nhiều nguy cơ khác.
Vì lo ngại đến tính an toàn của các trang web lậu.
Chị Tường Vi đã quyết định trả phí để xem phim và các chương trình mình yêu thích trên các nền tảng có bản quyền.
Theo kinh nghiệm của chị, các web lậu thường hiển thị vô số quảng cáo.
Phần nhiều là các quảng cáo game cờ bạc, cá độ và rất nhiều nút bấm hay cửa sổ pop up.
Quảng cáo cũng có thể là một loại mã độc.
Khi bấm vào video, nó sẽ chuyển hướng người dùng đến một website khác. Thật ra thì các cái trang web lậu hiện nay nó rất là nhiều vấn nạn. Như là người ta giăng mắc những cái quảng cáo.
Cũng như là những cái đường link ở khắp các nơi. Ví dụ mình ấn chỉ cần vào cái trang web này thôi, xong rồi là ấn vào đâu thì cũng sẽ dẫn đến những cái link lạ. Và họ có thể là xâm nhập vào tài khoản của mình, xâm nhập vào điện thoại hoặc là thiết bị cá nhân của mình để lấy thông tin từ đó. Bên cạnh đó, nhiều trang web lậu có thể truy cập thông tin cá nhân của người dùng.
Một số trang web sẽ yêu cầu người dùng đăng ký trước khi xem các nội dung.
Và sẽ gửi người dùng một liên kết dẫn đến các trang khác để nhập các loại dữ liệu như tên, tuổi, email, số điện thoại.
Những thông tin này rất có thể bị sử dụng vào mục đích xấu như đánh cắp danh tính, tấn.

Người xem những cái chương trình này thì chúng ta cũng có thể rất dễ dàng đơn cử ra một số cái hậu quả.
Chẳng hạn như họ sẽ bị tiếp nhận những cái nộ thông tin cá nhân.
Vì khi mà đăng nhập vào những trang web này thì bao giờ các cái trang web lậu này.
Người ta cũng yêu cầu là phải cung cấp cái thông tin cá nhân rồi số điện thoại, vân vân.
Đấy, thứ hai nữa là liên quan đến cái việc là bị phát tán các virus, các mã độc sẽ làm ảnh hưởng đến máy tính.
Thậm chí là.
Là bị truy cập trái phép vào máy tính của bản thân.
Các nội dung miễn phí chính là mồi nhử người dùng.
Các website lậu là nơi tiềm ẩn nhiều mã độc.
Các mã độc này có thể được ẩn trong các trang web hoặc video.
Và có thể tự động tải, cài đặt trên thiết bị.
Từ đó tin tặc có thể chiếm quyền điều khiển thiết bị của người dùng.
Cùng với những rủi ro về mặt an toàn, bảo mật thông tin.
Việc truy cập các website lậu còn là hành vi tiếp tay cho các sai phạm pháp luật.
Đối với chủ những cái website mà phát.
Tán, trình chiếu những cái chương trình, những bộ phim mà không mua bản quyền.
Mà công bố đến công chúng để mà thu lợi bất chính.
Thì rõ ràng hành vi này đã xâm phạm đến pháp luật liên quan đến sở hữu trí tuệ.
Liên quan đến những người mà tiếp nhận những cái chương trình được trình chiếu.
Được công bố đến một cách là trái pháp luật như vậy.
Thì chúng ta được xem đây là một cái hành vi tiếp tay.
Để cho những cái trang web này tiếp tục hoạt động.
Và thu lợi bất chính.
Thực ra thì với những cái việc mà chúng ta lấy những thông tin không bản quyền.
Hay lựa chọn những thông tin mà rất là dễ dàng, dễ dãi.
Hoặc là bừa bãi như vậy ấy.
Thì rất có thể là chúng ta sẽ lấy phải những thông tin không đúng, không chính xác.
Thành ra là cái việc mà chúng ta tôn trọng đây thì không đơn thuần chỉ là tôn trọng bản quyền.
Mà chúng ta còn tôn trọng những thông tin có chất lượng, thông tin đúng, thông tin sự thật.
Và đặc biệt là thông tin hữu ích.

Có lẽ đã đến lúc người dùng cần phải nhận thức rõ được những nguy cơ phải đối mặt.
Trước những sự lựa chọn nghe nhìn của mình trên môi trường số.
Và việc không truy cập vào các website lậu không chỉ là cách để chung tay bảo vệ bản quyền.
Thúc đẩy sự phát triển của các nội dung số.
Mà cũng là cách để người dùng bảo vệ chính mình trên không gian mạng.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Phạm Văn Huân, trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Để điều tra về hành vi gây tai nạn giao thông làm một người chết và 12 người bị thương.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào trưa ngày 8 tháng 10, Huân điều khiển xe tải lưu thông.
Trên đường tránh thị xã Buôn Hồ, hướng từ tỉnh Gia Lai đi tỉnh Đắk Lắk.
Đến khoảng 13 h 30 phút cùng ngày.
Khi xe tải đến km số 13 + 800 đường tránh thị xã Buôn Hồ.
Thì Huân buồn ngủ khiến xe lấn sang phần đường ngược chiều.
Sau đó chiếc xe tải đã va chạm với xe chở khách du lịch loại 16 chỗ.
Do anh Phạm Phú Quý, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk điều khiển, lưu thông theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn khiến anh Lê Quốc Huy ngồi trên xe khách tử vong, 12 người khác bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Phạm Văn Huân đã rời khỏi hiện trường.
Và sau đó đến công an thị xã Buôn Hồ đầu thú khai nhận hành vi gây ra tai nạn giao thông.
Một vụ trộm cắp ô tô hết sức táo tợn liều lĩnh vừa xảy ra tại địa bàn huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Chỉ sau thời gian ngắn tập trung lực lượng tổ chức điều tra, cơ quan công an đã khám phá và làm rõ đối tượng gây án.
Vụ án cũng cho thấy người dân sơ hở mất cảnh giác đã tạo điều kiện cho các đối tượng hoạt động phạm tội.
Chiếc ô tô loại xe tải cầu này đang được anh Nguyễn Văn Dũng là chủ phương tiện đưa vào xưởng sửa chữa để phục hồi lại.
Sau khi đã bị đối tượng trộm cắp.
Sự việc xảy ra trước đó khiến gia đình anh bàng hoàng.
Bởi chỉ sau một đêm, phương tiện đã biến mất khỏi bãi để xe.
Chủ sở hữu xe thì như trình bày báo cáo với cơ quan công an thì là đã giao chiếc xe này cho công nhân quản lý trực tiếp.
Cái ngày xảy ra vụ việc thì là người dân là phát hiện là chiếc xe là có người là di chuyển.
Nhận được cái tin báo của quần chúng nhân dân thì cơ quan công an đã xuống trực tiếp hiện trường để mà xác minh làm rõ.
Tính chất vụ việc thì từ trước đến giờ trên địa bàn Thạch Thất thì rất hiếm khi xảy ra vụ trộm cắp.
Để nhận định được cái hành vi thủ đoạn của đối tượng thì cơ quan công an, đội cảnh sát hình sự công an huyện.
Đã tập trung toàn bộ lực lượng để mà truy nóng cái sự việc này.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Thạch Thất đã tập trung toàn bộ lực lượng tiến hành điều tra truy xét. Vâng.
Chỉ sau thời gian ngắn, chân dung đối tượng phạm tội đã được làm rõ.
Đó là Nguyễn Hữu Dũng, sinh năm 1985, chú huyện Ngọc Lặc.
Tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cũng chính là nhân viên đang làm việc tại công ty của anh Nguyễn Văn Dũng.
Và đối tượng thì rất tinh vi, chạy theo rất nhiều cái cung đường gọi là để tránh camera của lực lượng công an.
Và sau khi truy xét nóng camera thì đã phát hiện được đối tượng cất giấu tang vật tại chân cầu Thăng Long.
Bằng những biện pháp nghiệp vụ thì đối tượng đã thừa nhận và khai rõ được cái hành vi trộm cắp của.

Đối tượng đã ngay từ ban đầu đã lên được kế hoạch là lần theo các bờ ruộng để tiếp cận hiện trường.
Sử dụng các gậy, mặc áo mưa trùm đầu.
Sau khi đó thì sử dụng gậy để đập phá cửa kính ô tô và đột nhập nổ máy và bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do biết trên xe ô tô này luôn có chìa khóa điện cắm sẵn.
Nên đã tìm cách phá cửa.
Mở chốt vào trong xe và khởi động xe bỏ chạy trong đêm.
Sau đó đối tượng đã đưa ô tô tới cất giấu tại một bãi đất trống ở chân cầu Thăng Long.
Và thuê người đến cắt, tháo rỡ xe để bán sắt vụn.
Sau khi mất thì trong vòng khoảng độ 3 ngày là các anh công an huyện Thạch Xá, Thạch Thất.
Và công an xã Thạch Xá đã tìm thấy tài sản của tôi đã mất và đã bắt được thủ phạm.
Khi mà đối tượng lấy xe nó phá thì tôi phải mang cái xe này đi đến.
Công ty Quang Minh ở đây sửa chữa thì là khắc phục lại là từ thùng xe đến cabin.
Và mọi thứ liên quan đến xe để mà hoạt động trở lại bình thường.
Qua cái vụ việc này thì cũng rút ra một cái kinh nghiệm rất là lớn.
Và cho bản thân tôi và mọi người khác có cũng có tài sản như tôi lên gửi.
Và những cái lời có tin tưởng và để đảm bảo cái tài sản của mình.
Vụ việc đã cho thấy chủ phương tiện có sự sơ hở.
Mất cảnh giác khi để xe không gửi vào bãi có người trông coi.
Chìa khóa điện cũng luôn cắm trên xe.
Chính những yếu tố này đã khiến đối tượng đang rơi vào cảnh nợ nần do cờ bạc.
Nảy sinh ý định phạm tội.